Thời gian gần đây, trên địa bàn Kiên Giang liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cướp tài sản bằng thủ đoạn gây mê.
Các đối tượng lợi dụng sự quen biết, lòng tin, không đề phòng của nạn nhân để thực hiện hành vi phạm tội.
Điển hình là vụ mất tài sản xảy ra tại nhà chị Phạm Thị Miền, trú khu phố 5, phường Bình San, thị xã Hà Tiên.
Ngày 14 tháng 10 năm 2015, chị Miền thuê một người phụ nữ tên là Phương, không rõ địa chỉ, về giúp việc nhà.
Đến ngày 21 tháng 10, lợi dụng lòng tin của chủ, người phụ nữ này bắt đầu thực hiện hành vi phạm tội.

Triệu đồng. Khi lấy được số tài sản trên, đối tượng Phương đã cao chạy xa bay.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang cũng đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định về hành vi trộm cắp tài sản cũng bằng thủ đoạn trên.
Nạn nhân là chị Phan Thị Thùy Trang ở xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành.
Mặc dù chưa biết rõ lai lịch, gia cảnh của đối tượng Huy thế nào, chị Trang vẫn đưa Huy về nhà sống chung với nhau như vợ chồng.
Đến ngày 21 tháng 9 năm 2015, Huy đã bỏ thuốc mê vào ly nước cho chị Trang uống.
Đợi đến lúc chị Trang ngủ say, Huy đã lén tháo sợi dây chuyền vàng trọng lượng 3 chỉ, hai điện thoại di động với tổng trị giá tài sản trên 30 triệu đồng rồi bỏ trốn về Hà Nội.
Nhưng Huy đã bị sa lưới pháp luật sau 4 ngày lẩn trốn.
Qua nắm được thì hiện nay thì có nhiều người dân trên địa bàn.
Thuê người về để làm thuê trong gia đình.
Nhân đây thì cũng cảnh báo với bà con thì nên sau khi thuê người về giúp việc thì phải xác định rõ cái nhân thân lai lịch của người đó.
Gây mê để trộm cướp tài sản là thủ đoạn không mới, nhưng vẫn còn không ít người vì cả tin không đề phòng đã sa vào bẫy kẻ gian.
Qua những vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị mọi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Để kẻ gian không có cơ hội ra tay thực hiện hành.
Vi trộm cướp tài sản.